Tin an ninh trả tự, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, tuyên phạt Huỳnh Tài, trú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 6 năm tù.
Đáng chú ý, bố ruột của Tài là Huỳnh Tiến cũng bị tuyên phạt bản án 2 năm tù.
Đầu năm 2019, Huỳnh Tài bị các đối tượng xấu móc nối tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Thông qua mạng xã hội, Huỳnh Tiến đã tham gia bỏ phiếu bằng hình thức gửi thư điện tử trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động lưu vong này.
Sau đó để lập công với tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình cùng tham gia.
Tiến đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến của tổ chức phản động và lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, đấu tranh làm rõ và ngăn chặn hành vi nguy hiểm trên.
Hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài biết tội nên thành khẩn khai nhận, hợp tác tốt với cơ quan chức năng để mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vào sáng nay đã mở phiên tòa xét xử 7 bị cáo nguyên là cán bộ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các bị cáo trong vụ án này bị buộc tội đã làm sai quy định giúp công ty đầu tư vào phát triển Kenmark.
Mặc dù không đủ điều kiện.
Nhưng vẫn được vay tiền từ BIDV và SHB hơn 52,8 triệu đô la Mỹ cùng 57 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho các ngân hàng 360 tỷ đồng tại thời điểm khởi tố vụ án.
Theo cáo trạng, công ty Kenmark thực hiện dự án đầu tư và kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp Việt Hòa, Kenmark, tỉnh Bình Dương, tỉnh Hải Dương.
Với tổng vốn đầu tư 1.590 tỷ đồng.
Để có tiền thực hiện dự án, tháng 2 năm 2008, công ty Kenmark đã ký hợp đồng tín dụng.
Vay hơn 67 triệu đô la Mỹ của các ngân hàng đồng tài trợ là SHB, HHB và BIDV.
Đến tháng 5 năm 2010, các ngân hàng đã giải ngân cho công ty Kenmark hơn 52 triệu đô la Mỹ và hơn 57 tỷ đồng, đạt trên 80% giá trị hợp đồng.
Đến tháng 6 năm 2010, công ty Kenmark thông báo về việc tạm dừng hoạt động.
Người đại diện pháp luật của công ty này đã xuất cảnh khỏi Việt Nam và trốn nợ.
Đến nay số tiền công ty Kenmark còn dư nợ không thu hồi được là hơn.
8 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 180 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Thưa quý vị, không phải là lần đầu tiên chiến dịch giành lại vỉa hè phong quang sạch đẹp cho người đi bộ được thành phố Hà Nội triển khai.
Vậy liệu năm nay có còn tình trạng đánh trống bỏ dùi và để chiến dịch thành công một cách bền vững?
Bên cạnh trách nhiệm của cơ quan chức năng thì người dân có vai trò như thế nào?
Đây sẽ là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập trong tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay.
Quý vị hãy cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Vi Oanh ngay sau đây.
Vâng, thưa quý vị, chuyện chiếm dụng vỉa hè không có gì mới.
Và câu chuyện này chỉ thực sự nóng trở lại khi thành phố Hà Nội lại tiếp tục khởi động chiến dịch.
Giành lại vỉa hè phong quang sạch sẽ để trả lại cho vỉa hè đúng những công năng, công dụng vốn có và cơ bản nhất.
Đó là để dành cho người đi bộ.
Nghe thì đơn giản là vậy, thế nhưng hàng chục năm nay, cứ sau mỗi chiến dịch như thế.
Vỉa hè lại bị chiếm dụng.
Thậm chí là giành giật.
Vỉa hè là đất chung, là đất.
Của nhà nước, nhưng mà người ta kinh doanh người ta chẳng trả tiền.
Nhà nước gì cả. Nhà nước không được gì nhưng nhà nước.
không chỉ trong một hai tháng mà có thể nửa năm một năm hoặc ba năm năm năm
Các cơ quan chức năng chưa làm hết trách nhiệm. Có nơi làm, có nơi còn bỏ trống, có nơi quyết liệt, có nơi còn thụ động. Không chỉ trong 1 tháng, 2 tháng mà có thể nửa năm, 1 năm hoặc 3 năm, 5 năm chúng ta mới có thể lập lại trật tự cho vỉa hè được.
Vỉa hè là để phục vụ giao thông, thế nhưng người đi bộ lại không thể đi được.
Vỉa hè tạo nên.
Mỹ quan đô thị nhưng lại vô cùng lộn xộn, nhếch nhác.
Cái gì khó, cái gì khổ, đã có vỉa hè gánh.
Cái gì tiện, cái nào đẹp cũng ra vỉa hè nốt.
Và khi bị nhắc nhở, xử phạt thì muôn vàn lý luận.
Đưa ra. Bọn em lao động thì các anh phải tạo điều kiện chứ bọn em muốn ra ngoài làm gì.
Khổ mới ra ngoài này chứ chả trộm cắp lừa đảo.
Trộm cắp lừa đảo. Trộm cắp.
chỗm cắp lừa đảo người ta xử lý hình sự
không bắt đi

nó làm sao được
tàn những người tàn ước hẹp các người nghèo thế
Không bắt làm được.

Trong nhà nó rất là chật, nên là quy định cho chúng tôi là 1 mét hay là 50 phân hay 70 phân nó rõ ràng ra.
Là để cho tôi 1 mét chẳng hạn như thế.
Để có thể tôi bày giờ từ ở vỉa hè xuống. Tại vì mặt nhà nó bé tẹo.
Nếu có thể thành phố kẻ.
Vạch đi, thậm chí là cho thuê mặt bằng đi.
Các anh các chị được phép ngồi ở đâu, địa phận đến đâu, đóng tiền như thế nào, các chị sẵn sàng chấp hành tuyệt đối.
Dù có muôn vàn lý do, nhưng chỉ có một kết quả chung là vỉa hè vẫn bị lấn chiếm.
Nhếch nhác, mất mỹ quan, ảnh hưởng đến giao thông.
Nhưng dù có nhiều chiến dịch đã được phát động, chuyện giành lại vỉa hè cho người đi bộ thì vẫn chưa có hồi kết.
Bạn đã từng phải đi bộ dưới lòng.

Hẳn là rất nhiều lần.
Vì vỉa hè, nhiều nơi đã trở thành chỗ kinh doanh của nhiều người.
Và trong nhiều trường hợp thì chính bạn cũng đồng thuận với việc vỉa hè bị lấn chiếm, bởi ngồi ăn uống ở vỉa hè cũng là một cái thú.
Hoặc là chỉ cần kéo cửa kính xe hay là vẫn ngồi trên xe máy, bạn đã có thể dễ dàng lựa chọn được những món hàng bày bán trên vỉa hè.
Có lẽ vì những lý do đương nhiên như thế mà vỉa hè đang bị chiếm dụng.
Với nhiều người, hàng hóa bày vỉa hè thì dừng xe lòng đường xem mới tiện, hoặc là ngồi ăn uống vỉa hè thì mới thoáng, mới chất. Còn với người kinh doanh thì khách hàng là thượng đế, bất chấp các quy định. Ngoài ra,
phần còn lại cho giao thông cho đi lại hoặc là cho những các hoạt động khác khi mà chúng ta cần triển khai trên địa bàn

và cho thuê cũng không phải là tất cả bởi nhiều giải pháp trước đó như ký cam kết không vi phạm cũng chẳng được bàn tới
Không vi phạm cũng chẳng được tuân thủ nghiêm. Bản cam kết vừa được ký xong này cũng chẳng có mấy ý nghĩa với những người vừa ký nó.
Trước mắt là chúng ta vào cuộc, chúng ta tuyên truyền, điều tra cơ bản.
Nó tuyên truyền. Cái thứ hai.
Nữa là chúng ta bước thứ hai là chúng ta.
Sẽ cương quyết xử lý các vi phạm.
Và cái việc quan trọng.
Nhất mà tôi cũng rất đồng tình với.
Các cơ quan báo chí là.
Làm sao để duy trì được cái.
Trật tự đô thị. Đấy, tránh.
Tình trạng bắt cóc bỏ đĩa.
Thì cái giải pháp thứ ba của công an.
Thành phố cũng đã tham mưu là sau khi.
Cái việc mà chúng ta.
Tập trung xử lý các cái sai phạm rồi.
Thì chúng ta phải duy trì.
Và duy trì như thế nào thì chúng ta phải có.
Một cái lộ trình rất kỹ. Tôi cho rằng.
Cái việc không duy trì.
Được cái không gian.
Vỉa hè sạch đẹp và an toàn.
Cho đến nay nó.
Chính là hệ quả của cái việc.
Thực hiện các chiến dịch trong thời gian ngắn.
Người dân sẵn sàng đối phó với nhà nước.
Bằng cách khi có.
Lực lượng chức năng thì dẹp vào.
Lực lượng chức năng đi rồi.
Lại bày hàng ra một hai chiến dịch.
Không thể giải quyết được vấn đề mà.
Công tác này cũng phải làm thường xuyên.
Liên tục, không chỉ trong 1 tháng, 2 tháng.
Mà có thể nửa năm, một năm.
Hoặc 3 năm, 5 năm chúng ta mới có thể.
Lập lại trật tự cho vỉa hè được.
Theo kế hoạch của thành phố Hà Nội, giai đoạn.
Tổng kiểm tra xử lý vi phạm về trật tự.
Đô thị, trật tự công cộng, trong đó.
Tăng cường xử lý hành vi lấn chiếm lòng đường.
Hè phố để kinh doanh buôn bán.
Trông giữ phương tiện sai quy định.
Sẽ kéo dài đến hết tháng 3.
Giai đoạn tiếp theo sẽ kéo dài đến.
Ngày 1 tháng 11 năm 2000.
23, các lực lượng duy trì.
Kiểm tra, xử lý, không để.
Vi phạm tái diễn.
Vâng, ngày hôm nay mỗi công dân.
Đang sinh sống tại Hà Nội khi ra phố.
Hãy thử quan sát vỉa hè.
Nơi mình đi qua như thế nào.
Chiến dịch giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Đã diễn ra được hơn nửa tháng.
Và để chiến dịch có hiệu quả.
Thì phải xuất phát ngay từ ý thức.
Của mỗi công dân. Với trách nhiệm.
Xã hội của mình, hãy nêu cao tinh thần.
Thượng tôn pháp luật.
Từng suy nghĩ nhỏ có thể sẽ là.
Khởi nguồn cho thành công của một.
Chiến dịch, một chủ trương đúng.
Để diện mạo đô thị và giao thông thủ đô.
Thêm văn minh hiện đại.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại.
Tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân.
Tp hcm tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm.
Đối với ba bị cáo gồm Vũ Bảo Trinh.
Quốc tịch Hoa Kỳ, Tô Văn Chí Tâm.
chú quận Bình Thạnh và Hoàng Thái Anh.
chú quận 10 về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, tòa xác định.
Có 45 bị hại là cá nhân và các công ty.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Gồm 4 cá nhân và 13 ngân hàng.
Công ty tài chính.
Cao ốc La Bonita tại số 200.
Nguyễn Gia Trí, phường 25, quận Bình Thạnh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bất động sản Nam Thị làm chủ đầu tư.
Vũ Bảo Trinh làm giám đốc.
Trinh được xác định là chủ mưu chỉ đạo hai đồng phạm.
Ký kết hợp đồng mua bán căn hộ.
Sàn thương mại cho nhiều người.
Chiếm đoạt hơn 300 tỷ đồng.
Không những sử dụng thủ đoạn trên, Vũ Bảo Trinh.
Còn đem thế chấp một căn hộ cho nhiều ngân hàng.
Dự kiến vào ngày mai 15 tháng 3.
Tòa sẽ tuyên án đối với các bị cáo.
Lợi dụng việc được người khác nhờ.
Đứng tên lô đất để làm hồ sơ vay tiền.
Tại ngân hàng, Vũ Quốc Khánh.
Trú tại quận Thanh Khê đã bán đất cho người khác.
Và chiếm đoạt số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Bốn tháng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
từ năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, hai vợ chồng quê Nghệ An có lô đất.
Tại đường Đà Sơn và cần vay một.
tỷ đồng nhưng vướng nợ xấu.
Người này đã nhờ Khánh làm hồ sơ.
Đại diện vay vốn tại ngân hàng.
Và nhận được số tiền cần vay.
Tuy nhiên vì cần tiền gấp nên Khánh đã dùng.
Giấy tờ nhà đất của nạn nhân để chuyển.
Nhượng lại cho một người khác và chiếm đoạt.
Hơn 1,9 tỷ đồng của nạn nhân này.
Tại cơ quan điều tra, Khánh đã thừa nhận.
Hành vi của mình.
Đột nhập vào nhà dân trộm cắp.
Nhiều tài sản có giá trị đến hơn 2 tỷ đồng.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Sa Đéc.
Tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Vào ngày 12 tháng 3 nhận được.
Tin báo của người dân ở phường 1 về việc.
Bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp.
Nhiều tài sản như điện thoại di động, tiền mặt.
Vàng và hai sổ tiết kiệm, tổng trị giá.
Trên 2 tỷ đồng, công an thành phố Sa Đéc.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh nhanh chóng điều tra và bắt giữ.
Được Nguyễn Văn Thanh, chú tại thành phố Sa Đéc.
Và Hồ Văn Cảnh, chú tại huyện Châu Thành.
Khi đang trốn tại xã Bình Thạnh.
Huyện Cao Lãnh, đồng thời thu hồi hơn
Triệu đồng tiền mặt và toàn bộ số vàng.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin khi bị lực lượng.
Công an vây bắt thì lao thẳng xe vào.
Tổ công tác nhằm thoát thân. Tuy nhiên.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Phong Thổ.
Tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào trưa ngày 12 tháng 3.
Tại xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ.
Công an huyện Phong Thổ phát hiện bắt giữ.
Sùng A Sình và Lý A Lâu.
Cùng chú tại huyện Phong Thổ đang điều khiển.
Xe máy mang theo bốn bánh nghi là heroin.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận.
Đã rủ nhau mua 4 bánh heroin nói trên.
Tại khu vực giáp danh giữa hai huyện.
Nậm Nhùn và Mường Tè mang về huyện Phong Thổ.
Để bán kiếm lời thì bị lực lượng.
Công an phát hiện bắt giữ.
Tàng trữ ma túy và súng đạn.
Lê Trần Bảo Minh, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Xuân Lộc tạm giữ hình sự.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc.
Đã bắt quả tang Minh đang tàng trữ.
Một gói ma túy tổng hợp, 35 viên thuốc lắc.
Tại căn nhà ở thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc.
Tiếp tục khám xét, lực lượng công an.
Thu giữ thêm 8 gói ma túy tổng hợp.
Một viên thuốc lắc, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Một khẩu súng và 8 viên đạn.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang điều tra.
Mở rộng và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt.
Khẩn cấp 8 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 12 tháng 3, khi Đặng Ngọc Nhân.
Đang điều khiển xe mô tô trên đường.
Thì có xe ô tô 5 chỗ do nhóm.
Của Vinh Lộc Hiếu Hưng điều khiển phía sau.
Nghĩ đèn xe ô tô chiếu vào gương của mình.
Gây trói mắt nên giữa Nhân và nhóm người này.
Xảy ra cãi vã.
Nhân dừng xe trước đầu xe ô tô.
Thì bị bốn thanh niên đi trên xe ô tô.
Cầm hung khí đuổi đánh.
Nhân đã gọi cho người thân giải vây.
Và hai nhóm xảy ra xô xát đánh nhau.
Gây náo loạn và nhiều người bị thương.